Facebook cá nhân của Hải. Các tài liệu này đã được Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lâm Đồng giám định và kết luận có nội dung sai sự thật, bịa đặt nhằm xuyên tạc lịch sử, tình hình kinh tế xã hội, chính trị, công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở nước ta. Tại tòa, Hải thành khẩn khai báo, tỏ ra ăn năn hối cải. Xét thấy Hải là người tàn tật, cha Hải là người có công với đất nước, bị địch bắt tù đầy, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đinh Văn Hải 5 năm tù giam và sau khi mãn hạn tù phải chịu 3 năm quản chế tại địa phương.
Giám đốc Trung tâm Quản lý đất đai thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Trần Thị Vân sinh năm 1978 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, trong quá trình thực hiện việc thu thập tài liệu để lập phương án bồi thường.
Hỗ trợ đối với diện tích đất đai bị thu hồi của 48 công nhân nhận giao khoán đất của công ty cổ phần chế biến nông sản Điện Biên.
Vân đã thiếu trách nhiệm để nhân viên của mình là Nguyễn Thị Khương yêu cầu các công nhân phải trích lại 30% số tiền được đền bù mới xin phê duyệt phương án.
Sau khi phương án đền bù được Ủy ban nhân dân thành phố Điện Biên Phủ phê duyệt, Nguyễn Thị Khương đã nhận của các công nhân tổng cộng là 1 tỷ 850 triệu đồng và đã tiêu xài cá nhân.
ngày mười bảy tháng mười hai năm hai nghìn chín
2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Khương.
Sinh năm 1965, cán bộ hợp đồng của Trung tâm Quản lý đất đai tp Điện Biên Phủ vì hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Dù được người can ngăn nhưng vẫn dùng hung khí để tấn công liên tục người khác để giải quyết mâu thuẫn.
Lê Văn Nhiều, chú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Ngày hôm qua đã bị Tòa nhân dân thành phố Vĩnh Long đưa ra xét xử sơ thẩm về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 3 tháng 9 năm 2020, Lê Văn Nhiều cùng Phạm Văn Khuê.
Cùng chú tại huyện Long Hồ đến nhà anh Đặng Thanh Tường để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, Nhiều đã lấy cây xà beng bằng sắt đánh nhiều cái vào đầu anh Tường.
Khi Khuê can ngăn, Nhiều vẫn tiếp tục tấn công làm anh Tường thương tích 33.
Tại phiên tòa, bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm.
Tội của mình, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Văn Nhiều 6 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Cộng với bản án 1 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản mà Tòa nhân dân huyện Long Hồ đã tuyên trước đó.
Tổng hợp hình phạt là 7 năm 6 tháng tù.
Liên quan đến vụ cháy lớn xảy ra vào rạng sáng nay trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời.
Suốt 3 giờ đồng hồ để khống chế đám cháy.
Và cho đến thời điểm này, lực lượng chức năng đã xác định có 8 ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Ghi nhận sau đây của phóng viên INTV.
Theo người dân, vụ cháy xuất phát từ một cửa hàng kinh doanh xăm lốp có địa chỉ 63 Nguyễn Hoàng.
Ngọn lửa bốc cao, nhanh chóng lan sang 8 ngôi nhà xung quanh.
Các cửa hàng này kinh doanh đồ ăn, thiết bị vệ sinh, cửa hàng chuyên về in ấn.
Khi lửa bùng phát, những người ở bên trong đã kịp chạy thoát ra ngoài.
Công an quận Nam Từ Liêm và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an Hà Nội điều 6 xe chữa cháy cùng 35 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Lúc đấy nó khoảng 2 giờ 20 phút đêm thì mình đang ngồi xem bóng đá ở dưới, ở phòng dưới, nhà mình sát đây mà. Thì mình có thấy mùi khét thì mình có đi kiểm tra nhà thì không thấy hiện tượng gì cả. Thế thì mình lại quay vào mình ngồi, thì vừa ngồi thì càng lại thấy cái mùi khét nó lại càng ngày càng nhiều hơn ấy. Thế là mình

công an quận nam tử liêm và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng ba mươi năm cán bộ chiến sát phòng cháy